Nhận lời mời của Chủ tịch Quốc hội nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam Nguyễn Thị Kim Ngân.
Đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào do đồng chí Pani Yathotu.
Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Quốc hội dẫn đầu đã tới thủ đô Hà Nội.
Bắt đầu chuyến thăm hữu nghị chính thức Việt Nam từ ngày năm đến ngày mười tháng 3 năm 2015.
Sáng nay ngày 6 tháng 3, trước lễ đón chính thức, đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Đã đến đặt vòng hoa và vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đúng 8 giờ 30 phút, lễ đón chính thức Chủ tịch Quốc hội Pani Yathotu và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Đã diễn ra trọng thể tại nhà Quốc hội dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Sau lễ đón, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và Chủ tịch Quốc hội Lào Pani Yathotu.
Đã dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội hai nước tiến hành hội đàm.
Chuyến thăm hữu nghị chính thức Việt Nam của đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Do Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Quốc hội Lào dẫn đầu nhằm tiếp tục phát triển quan hệ truyền thống lâu đời.
Tình đoàn kết đặc biệt và sự hợp tác toàn diện giữa hai đảng, hai nhà nước và nhân dân hai nước Lào Việt Nam.
Thực hiện các cam kết về trao đổi đoàn lãnh đạo cấp cao của Quốc hội.
Cũng như các hợp tác khác theo tinh thần thỏa thuận hợp tác đã ký giữa Quốc hội Việt Nam và Quốc hội Lào.
Chuyến thăm nhằm tăng cường giao lưu, trao đổi kinh nghiệm giữa cơ quan lập pháp cũng như các địa phương của hai nước.
Chuyến thăm là một trong những chuỗi hoạt động hướng tới kỷ niệm 55 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao giữa hai nước.
Và 40 năm ngày ký hiệp ước hữu nghị và hợp tác giữa Việt Nam và Lào năm 2000.
Ngay sau hội đàm, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và Chủ tịch Quốc hội Lào Pani Yathotu.
Đã cùng tiến hành lễ ký thỏa thuận hợp tác giữa Quốc hội Việt Nam và Lào.
Đồng thời chứng kiến lễ ký thỏa thuận hợp tác giữa Văn phòng Quốc hội Việt Nam và Văn phòng Quốc hội Lào.